Nga cảnh báo sẽ đáp trả tương xứng nếu nhóm các nền công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 áp đặt lệnh cấm xuất khẩu hàng hóa sang Nga.
Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Liên bang Nga Dmitry Medvedev đã đưa ra quan điểm trên.
Đồng thời để ngỏ khả năng Moscow chấm dứt thỏa thuận sáng kiến ngũ cốc Biển Đen.
Trước đó, Bloomberg đưa tin giới chức các nước G7 đang thảo luận về khả năng cấm hoàn toàn hầu hết các mặt hàng xuất khẩu sang Nga.
Trước thềm hội nghị thượng đỉnh G7 dự kiến diễn ra từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 5 tại thành phố Hiroshima của Nhật Bản.
Một số sản phẩm có thể được miễn trừ lệnh cấm này như dược phẩm, nông sản và thực phẩm.
Gói trừng phạt mới được đề xuất sẽ là gói trừng phạt thứ 11 của EU nhằm vào Moscow.
Kể từ khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine vào tháng 2 năm 2022.
Trọng tâm chính của gói trừng phạt mà cơ quan điều hành EU sắp đề xuất sẽ là khắc phục các kẽ hở và xử lý việc lách các hạn chế hiện có.
Các đề xuất trừng phạt cần được sự thông qua của tất cả các quốc gia thành viên.
Và có thể thay đổi trước khi chúng được chính thức trình bày trong các cuộc thảo luận để đạt được sự thống nhất.
Cho đến nay, khối đã thông qua và áp đặt 10 vòng trừng phạt nhằm vào Nga.
Vẫn chưa rõ khi nào gói trừng phạt mới của Bruxelles sẽ được hoàn tất.